Trú tại quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Tại thời điểm bắt quả tang, nhóm đối tượng này đang tổ chức đánh bài xì dách ăn tiền.
Tại căn nhà số 24, đường Chân Lý, phường Tân Thành.
Theo các trinh sát hình sự, các đối tượng bị bắt đều là những người đánh bài gian lận chuyên nghiệp.
Để lừa tiền con bạc, các đối tượng này tìm cách rủ rê người quen.
Hoặc tạo tình huống để dụ các con bạc khác tham gia các sòng xì dách ăn tiền.
Mỗi sòng thấp nhất là 200 ngàn, nhiều nhất là 1 triệu đồng.
Sau khi dụ được con bạc vào sòng, thì bằng nhiều hình thức lừa đảo khác nhau.
Các đối tượng tráo đổi bài để ăn tiền con mồi.
Trước khi bị bắt một ngày, nhóm này đã thu lợi được 30 triệu đồng từ một con bạc ở quận Tân Phú.
Theo một trinh sát hình sự, trong thời gian qua để đối phó với cơ quan công an.
Các đối tượng đánh bạc thường xuyên thay đổi địa điểm đánh bạc giữa các quận khác nhau.
Sau một thời gian dài di chuyển tại một số quận lân cận.
Khi nhóm cờ bạc trên vừa quay lại địa bàn quận Tân Phú để hoạt động.
thì bị bắt giữ cùng toàn bộ tang vật để tiếp tục điều tra.